Diễn biến mới nhất liên quan đến ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty tư vấn luật khủng bố đòi nợ.
Sáng nay, Công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục khám xét trụ sở công ty.
Luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt thu giữ nhiều máy móc tài sản liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đồng thời mở rộng điều tra, xác minh các bị hại để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo cơ quan điều tra công an tỉnh Tiền Giang, trung bình mỗi tháng công ty Pháp Việt nhận từ các tổ chức tài chính.
Ngân hàng từ 140.000 đến 240.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được để phân chia cho các nhân viên công ty đòi nợ.
Bằng hình thức gọi điện, đe dọa khủng bố. Điều tra ban đầu cho thấy số tiền các đối tượng đã thu được là gần 1.000 tỷ đồng.
Đến ngày 27 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang xác định có khoảng 3 triệu người ở khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Là nạn nhân của các đối tượng trong tổ chức tội phạm núp bóng công ty luật để khủng bố đòi nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục kêu gọi các đối tượng.
Có liên quan đến công ty luật Pháp Việt sớm trình diện, hợp tác, khai nhận hành vi phạm tội để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đồng thời kêu gọi các bị hại, nạn nhân của tổ chức tội phạm nêu trên cung cấp thêm thông tin qua phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Số điện thoại 069 3599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã bắt giữ khẩn cấp ông Phạm Ngọc Phượng, 53 tuổi.
Giám đốc Trung tâm Pháp Y Quảng Ngãi để điều tra hành vi nhận hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, Giám đốc Trung tâm Pháp Y Quảng Ngãi liên quan đến việc sai lệch kết quả giám định.
Ngoài ông Phượng, nhà chức trách cũng bắt giữ một người là cò giám định.
Cơ quan chức năng cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Phượng.
Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi có chức năng giám định pháp y, giám định thương tích.
Khi có quyết định trưng cầu giám định của cơ quan cảnh sát điều tra.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng không còn mới mẻ.
Nhưng vẫn có nhiều người sập bẫy của các đối tượng lừa đảo này.
Tại Kon Tum, tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng đang có những diễn biến đáng lo ngại.
Hoạt động phạm tội tinh vi, xảo quyệt, ngày càng đa dạng về phương thức và thủ đoạn.
Đây là đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội và sự mê tín dị đoan của nạn nhân.
Rồi thêu dệt, tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật để tạo lòng tin cho nạn nhân.
Qua việc thực hiện các nghi thức cúng và chiếm đoạt của nạn nhân 2,5 tỷ đồng.
Thủ đoạn của loại tội phạm này là thường sử dụng mạng xã hội như Facebook.
Zalo và dùng các nick ảo để chủ động liên lạc với nạn nhân.
Và chiếm quyền kiểm soát tài khoản mạng xã hội.
Giả mạo để nhắn tin lừa vay mượn.
Tiền, lập các trang web, sản giao dịch chứng khoán quốc tế.
Tiền điện tử, kêu gọi đầu tư, sau đó can thiệp đánh sập hệ thống.
Hoặc giả danh người nước ngoài, giả danh nhân viên ngân hàng cho vay tiền.
Hay lợi dụng sự mê tín dị đoan của người dân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Facebook nhắn tin tìm mua hàng trên Facebook. Mở đầu cuộc trò chuyện là mua hàng.
Là lấy danh nghĩa về người nước ngoài mua hàng ở Việt Nam tặng người.
facebook nhắn tin mua hàng trên facebook mở đồ của lời chuyện là mua hàng trên facebook
Số nhà và địa chỉ ở Việt Nam để gửi hàng.
Xác nhận thông tin thật.
Sau đó bị hại vào đường link thì bị hại nhập thông tin tài khoản vào.
Bên em đăng nhập vào ngân hàng của bị hại.
Sau đó bị hại nhập OTP vào đường link thì bên em nhập vào rút tiền.
Các đối tượng phạm tội thì thường không tiếp xúc trực.
Với người bị hại thì tài khoản thì tài sản thì được chuyển khoản qua ngân hàng.
Dẫn đến cái việc xác minh thân nhân lai lịch các đối tượng này gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ hai là các đối tượng sử dụng các tài khoản ngân hàng không chính chủ của rất nhiều ngân hàng khác nhau.
Trong số đó thì đa phần các ngân hàng này đều không có trụ sở đóng hoặc chi nhánh đóng quân trên địa bàn.
Mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần khuyến cáo đến người dân, nhưng vẫn còn rất nhiều người sập bẫy của các đối tượng này.
Dự báo trong thời gian tới, tình hình tội phạm liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn diễn ra hết sức phức tạp.
Ngoài sự vào cuộc của cơ quan công an.
Thì người dân cần nâng cao cảnh giác.
Mỗi người dân cần phải tìm hiểu về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân như căn cước công dân, giấy phép lái xe.
Cảnh giác với các cuộc gọi từ số máy lạ, số máy có đầu số nước ngoài, mạo danh các cơ quan pháp luật, ngân hàng.
Và những lời mời gọi tham gia đầu tư ngoại hối, chứng khoán, tiền ảo, cho vay, môi giới bán hàng, tham gia chương trình trúng thưởng trên không gian mạng.
Và kịp thời cung cấp các thông tin, dấu hiệu hoạt động của tội phạm cho cơ quan chức năng.
Sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty sản xuất nội thất thuộc khu công nghiệp Minh Hưng 3, phường Minh Hưng, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa bất ngờ bùng lên thiêu rụi hàng trăm mét vuông nhà xưởng của công ty Highlight Smart Home Việt Nam.
Khoảng 9 giờ 50 phút sáng, một số công nhân đang làm việc trong công ty Highlight Smart Home Việt Nam.
Chuyên sản xuất nội thất, bất ngờ phát hiện lửa bùng cháy tại khu vực hàn xì của công ty rồi nhanh chóng lan rộng ra khu vực xưởng sản xuất nội thất.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 6 xe chữa cháy cùng 35 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng địa phương triển khai phương án và dập tắt hoàn toàn đám cháy sau gần một giờ cố gắng dập lửa.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu rụi kho xưởng rộng hàng trăm mét vuông của công ty. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục tổ chức thống kê thiệt hại, điều tra.
Còn trước đó vào chiều tối ngày hôm qua, hỏa hoạn cũng bất ngờ xảy ra tại một nhà kho tạm dựng bằng các tấm tôn ở khu phố 2, phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai cùng Công an thành phố Biên Hòa đã xuất 3 xe chữa cháy cùng hơn 200 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Tại đây, lực lượng chữa cháy đã phá rỡ một số tấm tôn để tiếp cận đám cháy.
Đến khoảng 17 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế, không có thương vong về người nhưng đã thiêu rụi nhiều hàng hóa, bột giặt, dầu ăn và các mặt hàng gia dụng khác ở bên trong kho.
Cơn sốt giá nhiên liệu toàn cầu đã ảnh hưởng tới cuộc sống người dân tại nhiều quốc gia, trong đó có cả Việt Nam.
Lợi dụng tình hình này, vùng biển Tây Nam, nơi giáp ranh với các quốc gia có mức giá nhiên liệu chênh lệch với Việt Nam, đang nhanh chóng trở thành chợ đen trên biển.
Nơi các đối tượng gian thương thực hiện nhiều thủ đoạn tinh vi để buôn lậu nhiên liệu nhằm trục lợi bất chính.
Đang trong quá trình tuần tra tại vùng biển Tây Nam, cách mép phía Bắc khu vực chống lấn Việt Nam Malaysia khoảng 3,5 hải lý.
Tàu cảnh sát biển 4035 phát hiện một tàu cá có dấu hiệu nghi vấn, đã ngay lập tức tổ công tác ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Trên 7 khoang chứa trên tàu có tới hơn 40.000 lít dầu đeo không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Chủ tàu thừa nhận mua dầu lậu ở vùng biển giáp ranh với nước ngoài với giá 20.000 đồng một lít.
Nói là mua về để phục vụ việc chạy tàu, thế nhưng trên tàu không có bất cứ loại ngư cụ nào để đánh cá.
Thực chất con tàu này đã được hoán cải để thành tàu mua bán dầu chuyên dụng.
Với đủ loại đường ống dẫn, máy bơm, đồng hồ đo được che giấu dưới vỏ bọc tàu cá.
Không chỉ giả dạng tàu cá, một chủ tàu khác còn lén lút di chuyển ra khơi để mua bán dầu trái phép.
Mà không thông báo cho lực lượng biên phòng khi rời cảng.
Bên cạnh những máy móc phục vụ việc bơm hút dầu được cất giấu trong khoang.
Chủ tàu còn trang bị cả những máy bơm chìm công suất cao để tiện cho việc mua nhanh rút gọn.
Toàn bộ tư lệnh vùng đã trực tiếp phát hiện cũng như là tiếp nhận xử lý 28 vụ, tịch thu gần 1,7 triệu lít dầu đeo.
Tổng số tiền thu được từ xử phạt vi phạm hành chính và phát mại tài sản tịch thu.
Gần 37 tỷ đồng.
Đây là những cái kết quả cụ thể chứng minh cái nỗ lực của lực lượng trinh sát vùng cảnh sát biển 4 nói riêng.
Và quả vùng cảnh sát biển 4 nói chung trong cái thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật trên biển đơn vị quản lý.
Chỉ tính trong năm 2022 đã có đến hàng chục tàu chở dầu lậu bị lực lượng cảnh sát biển vùng 4 bắt giữ.
Với số lượng hàng trăm nghìn lít dầu đeo giá trị nhiều tỷ đồng.
Điều đó cho thấy tình trạng buôn lậu.
Xăng dầu trên vùng biển Tây Nam đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Vùng biển của chúng ta rộng, lại tiếp giáp với cái vùng biển nước ngoài.
Nên là cái khó khăn là chúng ta phải có cái kế hoạch đảm bảo cái yếu tố chính xác và ngăn chặn kịp thời.
Nếu không thì các cái đối tượng có thể là tẩu tán hoặc là nhanh chóng chạy dạt sang cái vùng biển khác.
Nó khó trong cái công tác đấu tranh của lực lượng cảnh sát biển đối với lại các cái đối tượng vi phạm ở trên biển.
Theo cảnh sát biển vùng 4, đã thành quy luật khi giá nhiên liệu thế giới biến động mạnh.
Thì đó là thời điểm vùng biển Tây Nam nóng tình trạng buôn lậu xăng dầu.
Bởi đây là nơi giáp ranh với một số quốc gia có giá nhiên liệu chênh lệch so với Việt Nam.
Nên thường được các đối tượng buôn lậu xăng dầu lựa chọn để mua bán đi lại kiếm lời.
Trước tiên, các đối tượng ở Việt Nam giao dịch với đầu nậu ở Thái Lan, Campuchia.
Thỏa thuận xong về giá, địa điểm, thời gian, phương thức giao nhận và thanh toán.
Sau đó sử dụng các tàu hoán cải núp bóng với danh nghĩa đi đánh cá để đến nhận dầu.
Tại các tọa độ đã hẹn trước rồi mang về bán lại cho tàu cá Việt Nam.
Lợi nhuận từ việc mua bán xăng dầu lậu trên biển cao đến mức có những tàu cá đã 2 năm.
Lênh đênh trên biển không về bờ cho đến khi bị lực lượng cảnh sát biển bắt giữ.
Khuyên với bà con hoạt động trên biển là không có tiếp tay cho những đối tượng làm ăn xấu trên biển.
Không có tham gia mua những cái dầu đeo trôi nổi trên biển.
Để mà đảm bảo cái an ninh trật tự trên biển, giữ gìn cái vùng biển của chúng ta an toàn và khai thác.
Có hiệu quả các cái nguồn tài nguyên ở trên biển trong cái thời gian hiện nay và sau này.
Nếu so với các năm trước, tình trạng buôn lậu xăng dầu diễn ra trên khắp các vùng biển.
Thì năm 2022 có tới 76% số vụ vi phạm diễn ra ở vùng biển phía Nam và Tây Nam.
Điều đó cho thấy tình trạng buôn lậu xăng dầu trên vùng biển này.
Đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Thực tế này đòi hỏi lực lượng cảnh sát biển không những phải nắm bắt được các thủ đoạn mới của đối tượng buôn lậu.
Mà còn phải thường xuyên trau dồi nghiệp vụ để xử lý được mọi tình huống trên biển.
Thông tin từ Công an tỉnh Lâm Đồng về vụ trọng án làm 4 người thương vong vừa xảy ra trên địa bàn xã Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương.
Công an tỉnh Lâm Đồng vẫn đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp và các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường.
Lực lượng công an cũng đã bắt khẩn cấp nay y tá quê tỉnh Phú Yên để điều tra về hành vi giết người.
Bước đầu đối tượng khai nhận do mâu thuẫn từ việc chăn nuôi và bán phân bò, không phải là mâu thuẫn đất đai như thông tin ban đầu.
Cụ thể, sau khi bán phân bò, vợ của nai y tá là chị Ma Huyền không đưa tiền để nai y tá tiêu xài nên giữa hai người phát sinh mâu thuẫn.
Trong lúc xảy ra cãi vã, nay y tá liên tục dùng vũ lực để đánh vợ.
Thế vậy phía gia đình chị Huyền gồm cha là ông Gia Tạo.
Mẹ là bà Ca Nhàu và chị là Pơ Yôm Nai Đơn tới can ngăn.
Đại y tá đã tiếp tục dùng thanh sắt đuổi đánh tất cả các thành viên phía nhà vợ.
Hậu quả chị Ma Huyền và chị Poyom Nai Đơn bị đánh tử vong.
Ông Gia Tạo và bà Ca Nhàu bị thương rất nặng, được người dân chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an huyện Đơn Dương đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt khẩn cấp nay y tá để phục vụ công tác điều tra.
Còn tại tỉnh Bình Định với tội danh giết người, Nguyễn Văn Sáo, trú tại huyện Tây Sơn.
Đã phải nhận bản án 7 năm tù giam. Phiên tòa được mở vào chiều ngày hôm nay, 27 tháng 2.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 4 tháng 5 năm 2022, chị Phan Thị Mỹ Hồng cùng chú tại huyện Tây Sơn.
Đi xe mô tô đến trước ngõ nhà Nguyễn Văn Sáu, yêu cầu Sáu dọn hết đồ đạc trên đất mà mình mới mua.
Tuy nhiên Sáu không đồng ý vì cho rằng đất còn đang tranh chấp nên giữa hai người đã xảy ra cãi vã.
Bực tức việc bà Hồng đập phá đồ đạc và dùng cuốc đánh mình nên Nguyễn Văn Sáo đã dùng dao đâm hai nhát vào bà Hồng.
Được người dân phát hiện đưa đi cấp cứu nên bà Hồng may mắn thoát chết, tỷ lệ tổn thương cơ thể 70.
Mua bán trái phép 2.000 viên ma túy, Trần Văn Hòa trú tại thị trấn Anh Sơn.
Đã bị công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố và tạm giam 4 tháng.
Quá trình xác minh được biết, Hòa là thợ xây có thời gian sinh sống tại Lào.
Sau khi nắm thông tin, đối tượng Hòa đã mua ma túy từ Lào rồi tìm cách vận chuyển về Việt Nam.
Qua cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An. Công an huyện Đô Lương đã thực hiện các biện pháp.
Nghiệp vụ theo dõi mọi di biến động của đối tượng để vây bắt.
Đến đêm ngày 14 tháng 2, công an huyện Đô Lương đã bắt quả tang Trần Văn Hòa.
Tại xã Đà Sơn cùng 2 viên ma túy tổng hợp.
Giữa rừng đước thuộc xã Lâm Hải, huyện Nam Căn.
Hàng chục đối tượng đã dùng ni lông che chắn rồi tổ chức đá gà ăn tiền.
Tuy nhiên, tụ điểm này đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau triệt xóa.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng tháo chạy theo nhiều hướng khác nhau.
Tuy nhiên, 36 đối tượng đã bị tạm giữ, kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh hiện trường.
Lực lượng vây bắt đã tạm giữ số tiền trên 170 triệu đồng và 26 điện thoại di động.
Tại tụ điểm này, các đối tượng tổ chức còn bán cả nước uống, thức ăn.
Cho thuê ghế ngồi để phục vụ việc đánh bạc.
Và các con bạc sẽ được vận chuyển bằng xuông máy để vào tụ điểm.
Không chấp hành dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Nam tài xế điều khiển chiếc xe Mini Cooper đã hất một chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Sự việc xảy ra vào tối qua khi tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội lập.
Nồng độ cồn tại đường Trần Nhật Duật, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm.
Vào khoảng 20 giờ 35 phút, phát hiện xe ô tô Mini Cooper do một nam tài xế điều khiển có dấu hiệu đã sử dụng rượu bia.
Nên tổ công tác yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Khi tổ công tác yêu cầu tài xế xuống xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Người này bất ngờ tăng ga lao vào tổ công tác, hất một chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Sau khi bỏ chạy được một đoạn, lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng được chiếc xe và khống chế nam tài xế.
Bàn giao cho công an phường Đồng Xuân tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, tài xế khai tên là Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1991.
Trú tại quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Tiến hành đo nồng độ cồn, tài xế vi phạm ở mức 0,126 mg trên một lít khí thở.
Thưa quý vị, sáng nay, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Về các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Đã làm cho nhiều người thiệt mạng và bị thương.
Các cơ quan chức năng đã tập trung làm rõ nguồn nhân dẫn đến vụ tai nạn.
Đồng thời đưa ra các giải pháp kiến nghị nhằm hạn chế tình trạng này.
Theo báo cáo, 2 tháng đầu năm 2023, Quảng Nam xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
năm mươi chín người chết hai mươi năm người bị thương
Trong đó nguyên nhân của hai vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại huyện Núi Thành.
Đều xuất phát từ lỗi chủ quan của người điều khiển phương tiện.
Như đi vào đường cấm, chạy quá tốc độ, chở quá số người quy định và thiếu quan sát.
Liên quan đến vụ tai nạn xảy ra vào ngày 14 tháng 2 giữa xe khách xe đầu kéo.
Làm 10 người chết và vụ tai nạn xe khách đâm vào ô tô tải đậu bên đường.
làm ba người chết xảy ra vào ngày 21 tháng 2.
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị.
Cần xem xét công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động vận tải hành khách.
Việc cấp giấy phép và xem xét trách nhiệm đối với các đơn vị kinh doanh vận tải.
trách nhiệm của các đơn vị kinh doanh vận tải và các đơn vị thủ tịch là
Bây giờ có một số đơn vị, đặc biệt các hợp tác xã là lập ra để mà gọi chúng ta gọi là.
Xe đăng ký vào đấy để thu tiền, thu cái tiền tiền để mà họ gọi là làm dịch vụ.
Nhưng và họ lý luận rằng tôi là hợp tác xã dịch vụ, không phải là hợp tác xã sản xuất.
Bàn về giải pháp để khắc phục, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông trên địa bàn tỉnh.
Nhất là mở thêm làn xe thô sơ trên tuyến quốc lộ 1A tại những đoạn tuyến còn hẹp.
Các vị trí tiềm ẩn nguy cơ.
Về giải pháp trước mắt, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu các ngành chức năng.
Tăng cường công tác chấn chỉnh, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến hoạt động kinh doanh vận tải.
Đề nghị là Sở Giao thông Vận tải là phải rà soát lại tất cả các cái đơn vị mà kinh doanh vận tải.
Trên địa bàn tỉnh mà do chúng ta quản lý cấp phép, tăng cường cái việc kiểm tra theo dõi cái camera hành trình để xử lý.
Theo dõi cái việc ông có lắp đặt hay đầy đủ hay không, duy trì thường xuyên hay không.
Chấp hành các quy định về việc lắp đặt cái camera hành trình đó hay không.
Cán bộ theo dõi việc này như thế nào, xử lý các hành vi vi phạm ra sao.
Công an tỉnh đang chỉ đạo là cao điểm về cái xử lý đối với vận chuyển hành khách.
Gồm có là các xe dịch vụ, xe Ford Transit, xe vận chuyển.
Tập trung xử lý nghiêm.
Không để xuất hiện cái việc là quá tốc độ, sử dụng nồng độ cồn ma túy hoặc là quá chở quá số người quy định.
Theo thống kê, Quảng Nam là địa phương có số lượng các vụ tai nạn giao thông tăng đột biến.
Trong đầu năm 2023 gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, thời gian tới các cơ quan chức năng được yêu cầu phải thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Nhằm hạn chế tình trạng này.
Cũng liên quan đến vụ xe khách gây tai nạn đã khiến cho 16 người thương vong vào ngày 21 tháng 2 vừa qua.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Anh Tiên.
Trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, là tài xế xe khách Phương Trang để tiếp tục điều tra.
Về tội vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, liên quan đến tổ chức tội phạm núp bóng công ty tư vấn luật Pháp Việt, trụ sở.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thực hiện hành vi đe dọa, khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản gần 1.000 tỷ đồng.
Sáng ngày 27 tháng 2, Công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục khám xét trụ sở của công ty này.
Đồng thời mở rộng điều tra, xác minh các bị hại để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định.
Theo cơ quan điều tra, trung bình mỗi tháng, công ty Pháp Việt nhận từ các tổ chức tài chính ngân hàng.
Từ 140.000 đến 240.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được để phân chia cho các nhân viên.
Công ty đòi nợ bằng hình thức gọi điện đe dọa khủng bố.
Điều tra ban đầu cho thấy số tiền các đối tượng đã thu được là gần 1.000 tỷ đồng.
Nhân viên sẽ tiến hành gọi điện thoại cho khách hàng đầu tiên để nhắc nợ.
Tiếp theo nếu không được thì sẽ gọi cho hai cái số tham chiếu có trên hợp đồng vay.
Tiếp theo không được nữa thì nhân viên sẽ gọi điện vào số hotline của công ty nơi khách hàng đang làm việc.
Để nhờ nhắn với khách hàng yêu cầu liên hệ để thanh toán khoản vay cho các cái ngân hàng và công ty tài chính.
Các cái nhân viên thu hồi nợ làm phiền.
Yêu cầu khách hàng liên hệ để giải quyết cái khoản vay.
Nếu không thì sẽ bị công ty giải quyết cho thôi việc.
Trong quá trình làm việc thì các nhân viên thì đã sáng tác thêm làm một số cái việc vượt quá quy định.
Như là họ đặt hàng đối với cái khách hàng là hoạt động kinh doanh, buôn bán thì họ đặt hàng.
Để giao tới một cái địa chỉ không cố định để làm cho khách hàng cảm thấy phiền.
Và bị quấy rối.
Để giải quyết cái khoản vay.
Vì từ cái lợi nhuận rất lớn từ 25 đến 35% nên cái nhóm đối tượng do đối tượng Hùng và đối tượng Châu làm đốc này.
Đã chỉ đạo các cái trưởng phòng và trưởng nhóm là chỉ đạo nhân viên là quyết liệt thực hiện bằng mọi thủ đoạn.
Gây áp lực tối đa lên các bị hại để nhằm mục đích đòi được nhiều tiền thì bọn chúng lại hưởng được rất là cao.
Đây là một cái số tang.
Vật được công an tỉnh Tiền Giang thu giữ được tại công ty Pháp Việt.
Một công ty là núp bóng cái đơn vị luật để mà tổ chức cái thực hiện cái hành vi là đòi nợ trái pháp luật.
Đến thời điểm hiện tại thì công an tỉnh cũng đã xác định được là có khoảng 6 triệu bị hại liên quan đến cái công ty này.
Hành vi đe dọa của các đối tượng trong công ty Pháp Việt đã khiến các nạn nhân trên khắp các tỉnh thành trên cả nước mất ăn mất ngủ.
Vì những cuộc gọi bị làm phiền, thậm chí là đe dọa khủng bố người thân trong gia đình.
Có mấy người khác là câu chuyện.
Nó còn khác nữa, bồn chồn lắm, lo sợ nữa, lo sợ đến con.
Nó kêu là phải một trong vòng ngày mai phải cho nghỉ học.
Chứ không nghỉ học là có chuyện có tới gia đình cô luôn.
Thì nó nhắn là tôi biết cô có hai đứa con gì đó.
Rồi là nếu như mà cô mà không có liên hệ với kêu gia đình liên hệ trả nợ cho nó thì là sẽ ảnh hưởng tới gia đình đó.
Tức là Tết tới con tôi vậy đó, vậy đó. Rồi.
Ảnh hưởng tới công việc rồi này kia, nói chung là.
Chủ yếu với những cái lời hăm dọa.
Trước đó, ngày 14 tháng 2, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Giao Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì, hướng dẫn Công an thành phố Hà Nội và Công an tỉnh Tiền Giang.
Đấu tranh triệt phá hai đường dây tội phạm có tổ chức, núp bóng công ty luật để thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Công an tỉnh Tiền Giang đã huy động 120 cán bộ chiến sĩ đột kích vào công ty Pháp Việt.
Thu giữ 233 cpu, máy tính bàn, trên 300 điện thoại di động và nhiều tài liệu liên quan.
Triệu tập làm việc 133 đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra kêu gọi các đối tượng có liên quan công ty luật pháp Việt sớm trình diện.
Hợp tác khai nhận hành vi phạm tội để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đồng thời kêu gọi các bị hại nạn nhân của tổ chức tội phạm nêu trên.
Cung cấp thêm thông tin qua phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Số điện thoại 0693 599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên tòa xét xử.
Đối với Ngô Minh Khâm, 40 tuổi, tổng giám đốc công ty cổ phần địa ốc Phú An Thịnh Lan.
Và bốn đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo điều A khoảng 4 điều 174 Bộ luật hình sự.
Bốn đồng phạm trong vụ án gồm Hoàng Tấn Thành, Phó Tổng Giám đốc Phú An Thịnh Lan.
Phương Cẩm Thành, giám đốc sàn Phú An Thịnh Lan, Tiêu Trọng Tiến, giám đốc sàn Phú An Thịnh Lan.
Và Trần Mạnh Hùng, Phó Tổng Giám đốc Phú An Thịnh Lan.
Năm 2017, bị cáo Ngô Minh Khâm thành lập công ty Phú An Thịnh Lan tại quận Bình Tân, tp hcm.
Đăng ký kinh doanh ngành nghề vận tải môi giới, sau đó chuyển sang bất động sản.
Ngô Minh Khâm đã dùng tư cách cá nhân ký hợp đồng đặt cọc nhận mua một lượng lớn đất thổ cư.
Nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An, tp Hcm. Tuy nhiên, khi chưa hoàn tất thủ tục chuyển nhượng.
Bị cáo Khâm đã dùng những lô đất không liên quan để vẽ bản đồ quy hoạch, lập dự án ma, tự ý phân lô bán nền, trong đó có các dự.
Án như Eco Garden, Eco Garden 4, khu dân cư Mỹ Yên, Hưng Phát Center 2, Eco City Tân Kiên, Phú Thọ Hòa Tân Phú.
Khu đô thị Phú An Thịnh.
Bị cáo Khâm chỉ đạo nhân viên quảng cáo gian dối để giới thiệu khách hàng đến công ty.
Để Ngô Minh Khâm cùng Trần Mạnh Hùng, Phương Cẩm Thành, Tiêu Trọng Tiến, Hoàng Tấn Thành.
Ký hợp đồng đặt cọc, hợp đồng nguyên tắc chuyển nhượng nền đất dưới dạng thổ cư.
Đã có đầy đủ cơ sở hạ tầng, trong thời gian nhất định sẽ giao chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho các khách hàng. Bằng thủ đoạn trên, bị cáo Khâm đã lừa bán cho 93 bị hại.
Chiếm đoạt số tiền hơn 74 tỷ đồng.
Phiên tòa hôm nay, hội đồng xét xử thông qua cáo trạng vụ án và thực hiện phần thẩm vấn.
Xét hỏi các bị cáo. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Thưa quý vị, từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Công an tp Hcm phối hợp cùng với phòng tham mưu, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội và công an các quận huyện đồng loạt kiểm tra 11 tiệm sửa xe.
Nghi độ xe và cơ sở gia công, kinh doanh phụ tùng linh kiện phục vụ độ xe trên địa bàn thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác ghi nhận các cơ sở này đều có dấu hiệu kinh doanh.
Thêm các dịch vụ, thay đổi đặc tính kết cấu xe độ xe như trang bị hệ thống đo lường công suất.
Động cơ để phục vụ đầu xe. Đồng thời nhiều xe mô tô đang sửa chữa có dấu hiệu thay đổi đặc tính xe.
Không có lốc máy, không có số máy, không xuất trình được giấy đăng ký xe và nhiều linh kiện.
Phụ tùng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Theo đại diện phòng cảnh sát giao thông, việc xử lý nghiêm các lò độ xe, cơ sở kinh doanh.
Phụ tùng không rõ nguồn gốc là bước đầu trong việc kéo giảm tình trạng đua xe trái phép.
Vì vậy, trong thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng kiểm tra.
Xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm, đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát, nắm bắt tình hình.
Thiết lập và triển khai các phương án ngăn chặn đua xe trái phép, chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên khắp địa bàn thành phố.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt quả tang nhóm thanh niên gồm cả nam và nữ.
Đang có hành vi sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy ở phòng nghỉ của khách sạn.
Trên địa bàn thuộc phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh.
Cụ thể vào lúc 0 h 40 phút ngày 27 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phối hợp công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Kiểm tra phòng 404 của khách sạn trên địa bàn phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh.
Phát hiện 6 đối tượng gồm 3 nam 2 nữ đang có hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ một bịch ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Ba viên nén cùng nhiều tăng vật khác có liên quan. Qua làm việc, các đối tượng khai nhận.
Các chất trên là ma túy và thuốc lắc do các đối tượng Hùng tiền lại đưa cho Lê Anh Kiệt sinh năm 1997.
Ngụ phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa mua về để thuê khách sạn sử dụng.
Test nhanh 6 đối tượng đều dương tính với ma túy.